các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xảy ra vụ cháy trong nhà có ba bà cháu đang sinh sống. Khi phát hiện, người dân nghe có tiếng kêu cứu của ba bà cháu, nhưng do ngôi nhà nằm sâu trong hẻm, rất kín, lại bị khóa nhiều lớp nên mọi người không thể cứu hộ.
Sau khi lực lượng chữa cháy có mặt tiến hành dập tắt đám cháy và vào trong thì phát hiện ba bà cháu đều đã tử vong.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định người bà sinh năm 1959 cùng hai cháu ngoại, một cháu sinh năm 2010, một cháu sinh năm 2011. Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Một vụ việc thương tâm khác thì đã xảy ra vào tối qua, cướp đi sinh mạng của bốn người.
Đó là vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên đường Hùng Vương nối dài thuộc thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngoài 3 người tử vong tại chỗ, một người tử vong tại bệnh viện, vụ việc cũng khiến 3 người bị thương rất nặng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Theo thông tin ban đầu từ lực lượng chức năng cung cấp, khoảng 19 h ngày 30 tháng 11.
tài xế võ duy đô sinh năm một nghìn chín trăm mười hai
1987, trú tại thôn Thọ Lâm, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, điều khiển xe ô tô bán tải biển kiểm soát 78C 88544 lưu hành theo hướng Bắc Nam.
Khi đến đoạn đường Hùng Vương nối dài thuộc thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam thì xảy ra tai nạn với hai xe máy và một xe đạp điện.
Vụ tai nạn khiến 7 người thương vong.
Danh tính 4 nạn nhân tử vong là em Lê Thị Tiến, 14 tuổi.
Trú tại thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Nguyễn Thị Bảo Linh, 40 tuổi.
Chú khối phố 5 Phú Thọ, thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Nguyễn Ngọc Thủy Tiên, 5 tuổi, con gái chị Linh.
Huỳnh Đức Nam Đồng, 5 tuổi, khối phố Phú Thọ 3, thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Ba người bị thương gồm anh Huỳnh Trí Nam Đôi, 35 tuổi, trú tại khối phố Phú Thọ 3, thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa.
Vợ anh Đôi là Trịnh Thị Kim Loan, 26 tuổi và con gái anh Đôi là Huỳnh Thị Băng Tâm, 9 tháng tuổi.
Trong đó, chị Loan bị thương rất nặng, tiên lượng xấu, anh Đôi bị chấn thương cột sống cổ và gãy tay, riêng con gái chỉ xây xát nhẹ.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định đang tập trung nhân lực để tích cực cứu chữa các nạn nhân.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng xã Hòa Hiệp Nam và huyện Đông Hòa cùng đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam tỉnh Phú Yên đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp bảo đảm trật tự giao thông, đồng thời tích cực điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo nhận định ban đầu của Công an huyện Đông Hòa, người điều khiển xe ô tô bán tải là Võ Duy Đô có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu ông Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, khẩn trương phối hợp với lãnh đạo tỉnh Phú Yên.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ việc, ưu tiên cao nhất cứu chữa các nạn nhân bị thương, thăm hỏi, động viên, chia buồn, hỗ trợ các gia đình và các nạn nhân.
Tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án nhân dân cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 7 bị cáo trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu của cơ quan tổ chức để chiếm đoạt trên 16 tỷ đồng của người dân.
Tất cả 7 bị cáo này đều trú tại tỉnh Đắk Lắk và do Trần Thị Hồng cầm đầu.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2011 đến cuối năm 2015, lợi dụng vào việc có nhiều học sinh ra trường nhưng không xin được việc làm.
Nên Hồng đã đưa ra thông tin gian dối.
Là mình có mối quan hệ quen biết rộng, có khả năng xin vào học tại các trường của ngành công an, chuyển biên chế trong ngành công an.
Sau đó bị cáo Hồng đã lôi kéo các bị cáo còn lại cùng tham gia nhận tiền rồi chiếm đoạt.
Để tạo niềm tin, Hồng đã vào thành phố Hồ Chí Minh thuê làm giả con dấu của trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6, cơ sở 2 tại tỉnh Đồng Nai.
Sau đó làm giả 65 thông báo nhập học của trường này rồi giao cho các bị hại.
Đến cuối năm 2015, một số bị hại mang các quyết định trên đến trường để nhập học.
Thì mới biết toàn bộ giấy tờ là giả.
Với thủ đoạn đó, các bị cáo này đã lừa chiếm đoạt của các bị hại trên 16 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hồng 20 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù giam về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt là 23 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 năm 5 tháng đến 16 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ thành công đối tượng truy nã Đinh Tiến Sử.
Sinh năm 1972, trú tại thành phố Hồ Chí Minh khi đang lẩn trốn tại trung cư Vicoland, thành phố Huế.
Đinh Tiến Sử là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Bạch Việt.
Và cũng là chủ khách sạn Bavico Nha Trang và Bavico Đà Lạt.
Do đã có nhiều hành vi gian dối.
Trong việc bán căn hộ du lịch thuộc dự án khách sạn Bavico Đà Lạt và khách sạn Bavico Nha Trang.
Đang được thế chấp tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội cho nhiều người, chiếm đoạt nhiều tỷ đồng.
Ngày 24 tháng 10 năm 2019, đối tượng Đinh Tiến Sử đã bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi bị khởi tố và tống đạt quyết định khởi tố thì bị can Sử không có mặt tại nơi làm việc, nơi cư trú.
Trước đó, Đinh Tiến Sử đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Nha Trang truy tố về tội chứa mại dâm.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang làm thủ tục để bàn giao đối tượng.
Cho cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng để điều tra xử lý theo đúng thẩm quyền.
Chỉ vì bị chia tay mà đang tâm dùng dao đâm người mình yêu, đó là hành vi của Phạm Phú Tài.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Mới đây thì đối tượng đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đưa ra xét xử và tuyên phạt mức án 7 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 20 tháng 2, Tài đi bộ đến nhà người yêu là chị Lê Thị Phương Oanh, 19.
Tuổi ở quận Hải Châu để hỏi lý do chị Oanh đòi chia tay, đồng thời muốn giết chị Oanh và tự tử.
Tài cầm dao đuổi đánh và khống chế chị Oanh tại phòng ngủ.
Vì dao bị cong nên Tài kéo lê chị Oanh xuống tầng trệt để tìm con dao khác.
Khi nghe chị Oanh nói đang mang thai thì Tài dừng lại tìm dụng cụ cầm máu.
Và chở chị Oanh đến bệnh viện để cấp cứu.
Được biết Tài và chị Oanh yêu nhau khá lâu, nhưng khi nghe chị Oanh đòi chia tay.
Thì Tài rất bực tức và nảy sinh ý định giết người rồi tự tử.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo đã tỏ ra ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Không có chuyện bắt cóc trẻ em trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Như một số trang mạng đưa tin.
Đây là thông tin đã được Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khẳng định vào chiều ngày hôm qua.
Theo công an huyện Đức Trọng, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 30 tháng mười một.
Chị Đoàn Thị Cửu, chú tại thị trấn Liên Nghĩa đưa hai con trai đi ăn sáng.
Trên đường Lê Quý Đôn, thị trấn Liên Nghĩa.
Sau khi ăn xong thì hai cháu ra ngoài chơi thì bị bà Nguyễn Thị Kim Thu.
Trú tại đường Thống Nhất bế sang quán cà phê gần đó rồi cởi áo ra cho bú.
Phát hiện sự việc, chị Cửu hô hoán có người bắt cóc trẻ em.
Nên nhiều người liền tới bao vây giữ bà Thu.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa bà Nguyễn Thị Kim Thu về trụ sở để làm việc.
Qua xác minh, xác định bà Nguyễn Thị Kim Thu là người bị mắc chứng bệnh về năng lực hành vi.
Đang nói, clip quay lại cảnh người dân tạm giữ bà Thu được đưa lên mạng.
Với chú thích là bắt cóc trẻ em, lập tức thu hút 3.000 lượt chia sẻ, hơn 500 bình luận.
Bày tỏ thái độ bức xúc gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Phan Bảo Toàn, sinh năm 2001, trú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Toàn khai nhận vào sáng ngày 30 tháng mười một.
Sau khi sử dụng ma túy, Toàn nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Để thực hiện, khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, Toàn đạp xe đến khu vực phường Bình Đức.
Thì phát hiện một công trình xây dựng.
Sau khi quan sát không thấy người trông giữ, Toàn leo rào đột nhập vào bên trong.
Lấy một motor điện.
Một máy tời, một máy cắt và hai khoanh dây điện đưa ra ngoài.
Đang trên đường chở số tài sản trên tẩu thoát thì Toàn bị người dân phát hiện.
Báo cho công an phường bắt giữ.
Xét nghiệm nhanh Toàn dương tính với ma túy.
Được biết trước đó vào khoảng tháng 6 năm 2019, Toàn đã trộm một chiếc xe máy thì bị bắt.
Sau đó, Toàn bị tòa án tuyên phạt 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Liên quan đến sự cố chìm tàu Nodana Sofia có trọng tải gần 9.000 tấn.
Vào sáng ngày hôm qua, sau khi phát hiện tại nhiều khu vực bờ biển của xã Kỳ Lợi.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh có hiện tượng cặn dầu máy bị giạt vào bờ.
Các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã khẩn trương vào cuộc.
Để tìm hiểu nguyên nhân và tập trung khắc phục tình trạng này.
Cặn dầu bị sóng đánh vào bờ kéo dài hơn 3 km dọc tuyến bờ biển.
Thuộc thôn Tân Phúc Thành, xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh.
Sau khi phát hiện sự việc, ngành chức năng đã vào cuộc và xác định là do dầu thải.
Trên tàu đắm bị loang khi có sự cố chìm tàu.
Riêng số dầu khoảng 178 tấn ở trên tàu thì vẫn chưa thấy hiện tượng tràn ra ngoài. Cái sự cố tràn dầu này là sự cố tràn dầu máy chạy. Và cái sự cố này thì nó cũng có ảnh hưởng nhiều đến môi trường. Nó chỉ là dầu máy thôi thì việc thu gom nó cũng rất là dễ. Và sáng nay thì chúng tôi đang tổ chức cái việc thu gom nó.
Ngoài sự cố tràn dầu, nhiều trụ bê tông cốt thép tại cầu cảng của hải đội 2.
Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh cũng bị gãy.
Nguyên nhân được xác định là do nắp đậy khoang hàng của tàu đắm.
Bị sóng đánh vào bờ và chạm với cầu cảng.
Trước tình hình trên, sáng 30 tháng 11, Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu Cảng Vũng Áng, Sơn Dương.
Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã phối hợp với thị đoàn Kỳ Anh.
Và lực lượng địa phương tập trung thu gom số cặn dầu.
Tại khu vực thôn Tân Phúc Thành, xã Kỳ Lợi, huyện Kỳ Anh.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Như cảng vụ hải đội 2, rồi thị đội thị xã Kỳ Anh, đoàn thanh niên thị xã.
Đoàn thị xã, đoàn xã Kỳ Lợi và cấp ủy chính quyền địa phương.
Tiếp tục làm cái công tác khắc phục hậu quả.
Đặc biệt là đối với cái dầu loang trên mặt nước được sóng đánh do sóng đánh vào bờ.
Được sự chỉ đạo của tỉnh và thị xã thì thị đoàn cũng đã chỉ đạo đoàn xã Kỳ Lợi.
Phối hợp cùng với đoàn thanh niên của các đơn vị như là biên phòng, hải quan, bộ đội cảng vụ.
Cũng đã huy động được hơn 40 đến 50 đoàn viên thanh niên là tham gia là để hỗ trợ dọn vệ sinh bờ biển.
Hiện nay, các ban ngành và lực lượng chức năng Hà Tĩnh đang theo dõi sát diễn biến tràn dầu.
Đồng thời phối hợp chủ tàu thuê một đơn vị chuyên xử lý sự cố tràn dầu ở Hải Phòng.
Vào để xử lý nếu có sự cố tràn dầu xảy ra. Trước đó vào.
Khoảng 4 giờ ngày 28 tháng 11 năm 2019, tàu Nodara Sophie đang trên đường vào cảng Sơn Dương.
Thì bị thủng mạn trái buồng máy khiến nước tràn vào và bị chìm.
Trên tàu có 18 thuyền viên quốc tịch Thái Lan đã được Cảng vụ Hàng hải Hà Tĩnh.
Và lực lượng chức năng cứu hộ kịp thời đưa vào bờ an toàn. Kính chào quý vị và các bạn đến.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phạm Văn Thảo sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 857/64 Huỳnh Tấn Phát.
Ấp 6, xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, tp Hcm, có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Lê Văn Tây sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Vọng, xã Vọng Thê.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức.
Tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Lan, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Tây, xã Mỹ Lệ, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.